Phiên tòa được mở do quyết định hủy bản án phúc thẩm, đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án của Hội đồng thẩm phán của Tòa án Nhân dân tối cao.
Vào ngày 19 tháng 3 vừa qua, vụ án đã có quyết định đưa ra xét xử, song phiên tòa đã phải trì hoãn.
Trước đó, theo kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền là mẹ của nữ sinh viên rau gà ở Điện Biên bị sát hại vào dịp Tết năm hai nghìn.
Và Vì Thị Thu là vợ của Vì Văn Toán, một trong các hung thủ sát hại nữ sinh giao gà.
Trong các ngày 18 và ngày 19 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Sau gần 2 ngày xét xử, nhận thấy nhiều tình tiết trong vụ án còn mâu thuẫn nhau, một số tình tiết chưa thật sự sáng tỏ.
Và tại phiên tòa phúc thẩm không thể làm rõ được nên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Đối tượng Lê Quang Mỹ trú tại quận Sơn Trà do cần.
Tiền tiêu xài và để trả nợ đã đưa ra thông tin gian dối là mình kinh doanh các mặt hàng tiêu dùng để nạn nhân tin tưởng đặt mua hàng.
Và chiếm đoạt luôn số tiền đặt hàng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một bị hại trú tại tỉnh Bắc Giang có đặt mua của Mỹ 3.550 thùng bia trị giá 680 triệu đồng.
Vào ngày 25 tháng 7, nữ bị hại nhận được hình ảnh lô hàng qua tin nhắn Zalo do Mỹ gửi.
Nên đã chuyển hết số tiền 680 triệu đồng.
Sau nhiều ngày không nhận được hàng, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Qua đấu tranh, Mỹ thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang cũng vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo.
Trú tại thị xã Tịnh Biên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau thời gian theo dõi vào tối ngày 1 tháng.
Trong lúc Bảo đang nhận tiền góp của người vay tại nhà trọ.
Thì lực lượng công an kiểm tra phát hiện và tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 cho đến ngày bị bắt.
Bảo đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên vay tiền góp, mỗi lần từ 3 triệu đến 50 triệu đồng.
Bằng hình thức trả góp theo ngày với lãi suất cho vay từ 10% đến 35% một tháng.
Đến nay, xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền và thu lợi bất chính trên 300 triệu đồng.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cũng đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Duy Hoàng.
Tuổi, trú tại huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 7 giờ ngày 12 tháng 4, chị Trần Thị Trinh, chú tại huyện Chư Quynh điều khiển xe máy trên quốc lộ 27.
Hướng Đắk Lắc đi Lâm Đồng.
Khi đến thôn 2 xã Ea Tiêu thì bị một đối tượng điều khiển xe máy áp sát cướp giật chiếc điện thoại.
Gây án xong, đối tượng nhanh chóng.
Điều khiển xe máy tẩu thoát vào các lô rẫy cà phê của người dân gần đó.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, chỉ 8 giờ tích cực điều tra, công an huyện Chư Quynh đã xác định được.
Nguyễn Duy Hoàng là đối tượng gây ra vụ cướp giật nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Sau khi chiếm đoạt được chiếc điện thoại của chị Trinh, Hoàng đã nhanh chóng điều khiển xe máy lên.
Thành phố Buôn Ma Thuột bán được 9 triệu đồng.
Công an huyện Chư Quynh đã thu hồi được chiếc điện thoại và trao trả cho bị hại.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tệ nạn đánh bạc, bắt giữ nhiều đối tượng.
Đã góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Xuân Lộc là địa bàn thưa dân cư, nhiều rừng nên các con bạc thường chọn làm nơi tổ chức.
Sát phạt nhau.
Với quyết tâm không để cờ bạc có đất nương thân, thời gian qua Công an huyện Xuân Lộc đã triệt phá.
Nhiều tụ điểm cờ bạc, tạm giữ hàng chục đối tượng, từng bước đẩy lùi tệ nạn cờ bạc ra khỏi địa bàn.
Qua công tác quản lý địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an xã Xuân Hòa.
Bắt quả tang 14 đối tượng đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu do hai đối tượng.
Lê Văn Hải, Cao Thị Hiền cùng chú tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 120 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 25 xe mô tô, 14 điện thoại di động và các dụng cụ sử dụng cho việc đánh bạc.
Trồng lâu năm bị đổ gãy. Và trước tình hình trên, chính quyền các địa phương đã tổ chức hỗ trợ người dân khắc phục theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời khẩn trương khắc phục các ngôi nhà bị hư hỏng để ổn định chỗ ở cho người dân.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.